Hãng thông tấn chính thức ANP của Niger đưa tin, nước này hôm qua đã mở lại không phận, gần một tháng sau khi áp đặt lệnh cấm sau cuộc đảo chính quân sự hồi tháng 7 vừa qua.
Theo nguồn tin trên, không phận của Niger đã mở trở lại đối với tất cả các chuyến bay thương mại nội địa và quốc tế.
Tất cả dịch vụ mặt đất tại sân bay cũng đã được nối lại. Tuy nhiên, Niger vẫn đóng cửa không phận đối với tất cả chuyến bay quân sự.
Ngoài ra, những chuyến bay khác cần được cơ quan điều hành bay của Niger cấp phép bay trước khi ra vào không phận của nước này.
Sau cuộc đảo chính hôm 26 tháng 7, lãnh đạo quân sự ở Niger đã đóng cửa không phận nước này.
Ngày 2 tháng 8, chính quyền quân sự ở Niger thông báo đã mở lại biên giới trên bộ và trên không với 5 nước láng giềng.
Tuy nhiên, ngày 6 tháng 8, biện pháp này đã bị bãi bỏ sau khi các nước thuộc Cộng đồng Kinh tế các quốc gia Tây Phi, ECOWAS.
Cảnh báo sẽ áp dụng các biện pháp can thiệp quân sự để khôi phục trật tự hiến pháp ở Niger.
Sau khi thời hạn tối hậu thư do ECOWAS đưa ra đối với chính quyền quân sự ở Niger đã trôi qua.